Tình nghi trên địa bàn. Tuy nhiên, những thông tin rất mơ hồ, gần như là con số 0.
Gã yêu râu xanh như một bóng ma, sau khi gây án thì mất hút, không để lại bất kỳ dấu vết nào.
Trinh sát thu thập và theo dõi rất kỹ hệ thống camera an ninh quanh khu vực.
Khai thác thông tin những người hành nghề bán vé số và những nhà dân sống hai bên đường.
Trong số này có một camera an ninh ghi lại được hình ảnh của một thanh niên có thân hình và phương tiện.
Có nhiều điểm tương đồng với lời khai của người bị hại.
Song do chất lượng hình ảnh quá kém nên chỉ xác định được khoảng thời gian hướng di chuyển.
Chứ không thấy biển số và đặc điểm của người điều khiển phương tiện.
Ngày 7 tháng 5 năm 2020, thông báo truy tìm đối tượng gây án.
Với những nhận dạng ban đầu đã được cơ quan cảnh sát công an huyện Long Thành chuyển đến công an cấp địa bàn.
Lân cận đó để yêu cầu hỗ trợ điều tra.
Trong lúc đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Thành đang tung lực lượng đi xác minh một vụ hiếp dâm số 1.
Với những manh mối như mò kim đáy bể.
Thì vào ngày 14 tháng 9 năm 2020, Công an huyện Long Thành tiếp tục nhận được tin báo của phụ nữ về việc người này bị hiếp dâm cướp tài sản.

Da đen à? Ừ.
nữ khúc trảigo sư liên hệ để được ban tài khoa xuân dân dưới khúc trả tân diện
Quá chừng hiếp dâm nữa, rồi giật chị cũng giật cái số tùm lum hết các cái số.
đối tượng thêm tài quốc phụ nữusa ouia hành vi hay hi grateful em
Bị hại thứ hai, sinh năm 1980, quê tại Sóc Trăng.
Thời gian xảy ra vào giữa trưa tại lô cao su vắng vẻ.
Thủ đoạn của đối tượng là tiếp cận mua vé số nhưng nói quên mang theo tiền.
Và yêu cầu chị này lên xe để về nhà lấy tiền trả.
Đối tượng đã chở chị này đến lô cao su thuộc khu 13, xã Lộc Đức, huyện Long Thành.
Rồi đe dọa hiếp dâm, sau đó cướp tài sản là chiếc điện thoại di động của nạn nhân.
Một tổ công tác được điều đến hiện trường nơi xảy ra vụ án để thu thập những vết liên quan.
Tuy có dấu hiệu giằng co, nhưng hung thủ dường như đã toan tính từ trước.
Nên không để lại bất kỳ dấu vết hay vật dụng gì.
Ngoài mối căn cứ tại hiện trường, việc tiếp cận nạn nhân cũng gặp không ít khó khăn.
Do người phụ nữ vẫn còn hoảng loạn, lo sợ và cũng giống như bị hại trước đó.
Cả hai đều cảm thấy e ngại, sợ người thân phát hiện, ảnh hưởng đến cuộc sống sau này.
Nhờ làm tốt tư tưởng và có những biện pháp trấn an tinh thần cho nạn nhân.
Các điều tra viên đã thu thập được từ nạn nhân những thông tin bước đầu mở ra hướng điều tra thuận lợi.
Thứ nhất là cái địa bàn mà đối tượng thường hoạt động là những cái khu vực hoang vắng.
Khu vực rừng cao su để dụ dỗ những người bán vé số đi vào để thực hiện hành vi cướp và hiếp.
Cái thứ hai nữa là không có nhân chứng.
Rồi là đặc điểm của đối tượng thì chỉ có một cái thông tin duy nhất là đặc điểm đối tượng cao 1 m.
Hơi mập và khoảng 30 tuổi. Ngoài ra không có thông tin gì khác.
Nhờ những thông tin ít ỏi như vậy, nhưng công an huyện Long Thành đã khẩn trương tổ chức lực lượng.
Vạch ra nhiều phương án điều tra. Hướng điều tra chính được nhắm đến là những thanh niên, trung niên có.
Nhiều ham muốn tình dục nhưng không được đáp ứng. Trên cơ sở đó, cơ quan điều tra tổ chức rà soát.
Hàng trăm đối tượng từng có tiền án tiền sự về hành vi hiếp dâm trẻ em. Thậm chí những đối tượng.
Từng có hành động sàm sỡ, trêu ghẹo phụ nữ cũng đều nằm trong vòng tròn rà soát.

Là khó khăn bởi vì đối tượng là nhận định là đối tượng hoạt động lưu động.
Bởi vì các cái vụ án xảy ra ở mỗi ngày thì cái cung thời gian xảy ra khác nhau, địa điểm xảy ra khác nhau.
Mỗi đối tượng thì tập trung thì mình chỉ hên một cái là đối tượng tập trung nhiều ở đối tượng bán vé số.
Mà chủ yếu là bán vé số. Mình không biết được là ở địa bàn mình thì đối tượng bán vé số, người bán vé số rất là nhiều.
Mình không biết để người nào như thế nào, cho nên là khó khăn thì mình không biết được đối tượng.
Vé số thì đối tượng thích nhắm đối tượng nào thì nó sẽ tấn công đối tượng đó.
Và cung giờ thì mình không biết, cho nên các cái khâu rà soát mình rất là khó.
Mình hầu như là trải dài cái giờ mà dân còn thức thì mình trải dài cái công việc.
Song song với việc rà soát những kẻ tình nghi, một tổ công tác được phân công đi thu thập dữ liệu từ camera an ninh của nhà dân ven đường.
Để xác định nghi can theo hướng nhận dạng ban đầu về hình dáng bên ngoài.
Bên cạnh đó, trinh sát tổ chức lực lượng lấy thông tin từ những người bán vé số, đặc biệt là chị em phụ nữ.
Đồng thời âm thầm theo dõi một trong những người này sẽ lọt vào tầm ngắm của nghi can để tiếp tục gây ra những vụ hiếp dâm cướp của như hai nạn nhân ở.

Để tiếp cận với đối tượng này thì các trinh sát là phải tiếp cận với các phụ nữ bán vé số lân cận để khi mà phát hiện ra các đối tượng.
Này đến gạ hỏi mua vé số thì điện thoại trực tiếp cho lực lượng công an để đến truy bắt.
Nhưng mà trong quá trình thì truy bắt đối tượng thì khoảng 1-2 tháng thì đối tượng mới thực hiện một hành vi lại một lần.
Cho nên là lúc phụ nữ bán vé số phát hiện thì lực lượng công an đến thì đối tượng thì đã đi mất.
Từ thông tin giá trị nhất mà hai nạn nhân cung cấp, đó là chiếc xe gắn máy gã thanh niên lạ mặt đi trong lúc gây án mạng mang nhãn hiệu Honda Dream.
Trinh sát đã kiểm tra kỹ lưỡng từng góc máy camera của tất cả nhà dân trên các tuyến đường có thể đến và đi đến hiện trường xảy ra vụ hiếp dâm cướp tài sản với thủ đoạn và cách thức gần như giống nhau.

Đúng với nhận định sau nhiều ngày tỉ mỉ theo dõi một đối tượng có biểu hiện nghi vấn với chiều cao và vóc dáng như lời của bị hại kể.
Đi xe gắn máy hiệu Honda Dream mang biển số 66K28434, màu sơn tím nho, phần yếm màu trắng đã được nhận dạng.
Công an huyện Long Thành tiếp tục gửi thông báo.
Truy tìm đối tượng gây án với nhận dạng cao khoảng 1m6, nặng khoảng 65 kg, đi xe máy mang biển số 66K.
Có hình ảnh nhận dạng kèm theo đến công an các địa phương lân cận để hỗ trợ phá án.
Những chi tiết về chiếc xe máy được xem là chìa khóa cực kỳ quan trọng để lực lượng chức năng phá án tập trung truy xét.
Tuy vậy, việc xác định biển số xe, ai là người đi trên chiếc xe đó lại là một bài toán hóc búa.
Khó có lời giải đáp.
Một tổ trinh sát được cử đi miền Tây để xác minh chủ phương tiện có biển số như trên.
Cũng như nguồn gốc của chiếc xe mà camera an ninh ghi nhận lại được.
Anh em trinh sát đã tung hết các lực lượng trinh sát ở công an huyện.
Rải rác trên toàn bộ địa bàn huyện Long Thành và các địa bàn giáp ranh như huyện Nhơn Trạch.
Và thành phố Biên Hòa. Thì.
Trong quá trình trinh sát thì gặp rất nhiều khó khăn.
Tại vì đối tượng là để lại là ít đặc điểm để cho lực lượng trinh sát là nhận dạng.
Phương tiện của đối tượng thì là biển số xe là không chính chủ.
Thì làm cho công tác là.
Truy xét là gặp rất nhiều gian nan.
Thì qua trích xuất các camera thì cũng có rõ lên cái biển số xe của đối tượng là ở là miền Tây.
Thì cũng tiến hành là đi miền Tây xuống để xác minh nguồn gốc xe.
Thì xe này là xe gắn biển số giả, nên cái nguồn tin về biển số xe cũng gọi là bế tắc.
Việc xác minh người điều khiển phương tiện từ chiếc xe gắn máy buộc phải dừng lại vì hung thủ quá tinh ranh.
Với ý đồ từ trước nên hắn đã gắn các biển số giả ngay từ khi tiếp cận các bị hại.
Lúc này, mũi trinh sát tiếp tục tiếp cận bị hại ở huyện Nhân Trạch, Đồng Nai để thu thập thông tin.
Đồng thời ra soát những địa điểm mà nghi can có thể sẽ lưu tới để tiếp cận những phụ nữ bán vé số khác.
Ngày đêm ròng rã nhiều tháng trời.
Từ khi xảy ra vụ hiếp dâm cướp tài sản, manh mối của tên yêu râu xanh vẫn chưa rõ ràng.
Khi thành lập cái tổ.
Trinh sát thì phải một tổ là phải ra ngoài bên khu vực ấp Bến Cam, xã Phước Thiền, huyện Nhơn Trạch.
Để mà rà soát sàng lọc, thu thập từng đặc điểm đối tượng để tiến hành bắt giữ.
Nhưng mà quá trình điều tra cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Trinh sát cả ngày lẫn đêm, phải là đi rà soát đối tượng như ở các quán cà phê.
Ví dụ một ngày là trinh sát có thể là ở rất nhiều quán để uống cà phê chứ không phải một quán.
Có khi là.
Một ngày đó lại tới quán là tiếp tục uống tới hai ba lần một quán chứ không phải một quán mà.
Hình như là rất nhiều quán ở ngoài đó là anh.
Chủ quán có thể là biết và quen với những trinh sát của công an Long Thành ra tới công an Nhân Trạch.
Để mà sàng lọc, nắm bắt, rà soát đối tượng.
Khi mà đối tượng đi rồi mình không biết hướng nào để hoạch định là đối tượng sẽ tiếp tục gây án ở đâu.
Hoàn toàn không có quy luật.
Giống như đối tượng hôm nay thích ăn gì thì đối tượng ăn cái món đó.
Mình hoàn toàn mình không biết được.
Rất là mù mờ.
Thế nên là cứ phải suốt ngày long dong trên đường nghi vấn là đó.
Đến khi mà có thông tin của mình phải nhờ rất là nhiều người bán vé số.
Đặc biệt là những người nữ là khả năng bị hại của đối tượng này rất là cao.
Thì mình phải nhờ những người này, mà muốn nhờ thì phải mua vé số.
Anh nào không muốn chơi vé số cũng phải.
Làm quen ở mua vé số.
Mua vé số để sau đó là nhắn nhủ với người ta rằng là nếu như có đối tượng đặc điểm như vậy.
Thì liên hệ báo ngay cho cơ quan công an bằng số điện thoại bàn hoặc là số điện thoại di động.
Thì khi mà có đối tượng người bán vé số trả lời cho mình là tôi vừa thấy người giống giống như thế.
Thế anh em chạy tới nơi.
Thì đối tượng này không còn.
Mình đi vòng vòng vòng vòng đó rất là thời gian rất là lâu.
Có khi cả tiếng đồng hồ đi nhiều quãng đường.
Có thể là đi vòng qua vòng lại, vòng qua vòng lại.
Nhiều khi đối tượng nó ghé trong hẻm nào hoặc ghé quán nước nào ra thì sao?
Mình không thể được bỏ lọt được những việc đó.
Mình phải đi đi đi đi liên tục để xem là có phát hiện được đối tượng hay không.
Trong khi công an huyện Long Thành đang áp dụng mọi biện pháp nghiệp vụ để làm rõ hai vụ hiếp dâm cướp tài sản với những mũi nhỏ nhoi.
Thì vào ngày 16 tháng 11 năm.
Sau 2 tháng điều tra vụ số 2 và 6 tháng ở vụ số 1.
Thì một người phụ nữ bán vé số dạo lại tiếp tục đến công an huyện Long Thành.
Trình báo bị một thanh niên với cùng thủ đoạn mua vé số nhưng nói quên mang theo tiền.
Và yêu cầu lên xe để về nhà lấy tiền trả.
Chị lên xe ngồi nhưng không ngờ đối tượng đã dẫn đến khu vực lô cao su vắng người.
Để thực hiện hành vi hiếp dâm cướp tài sản.
Có những lúc mà tưởng vụ án đi vào ngõ cụt.
Nhưng mà nhờ sự quyết tâm cao của ban lãnh đạo công an huyện.
Và các đội nghiệp vụ công an xã Long Đức đã phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Khoanh vùng đối tượng rà soát.
Tập trung ở các xã giáp ranh nhất là Long Đức, Tam An, An Phước.
Và Tam Phước.
Qua nhiều tháng tổ chức điều tra, rà soát, xác minh.
Trong và ngoài huyện.
Và các tỉnh miền Tây bước đầu nhận định.
Đối tượng là không phải người địa phương.
Đến làm ăn sinh sống trên địa bàn.
Một thời gian dài thì đối tượng mới thông thuộc địa bàn.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Vậy ba cuộc hiếp dâm cướp tài sản xảy ra.
Trong một thời gian ngắn với cùng một thủ đoạn.
Nạn nhân trong các vụ việc.
Đều là phụ nữ hành nghề bán vé số.
Do một hay nhiều đối tượng gây ra.
Quá trình kiểm tra để truy bắt đối tượng.
Vẫn còn là một ẩn số.
Đeo bám các địa bàn thì cũng rà soát được một đối tượng có đặc điểm nhận dạng là như đối tượng, như lời khai của bị hại gây án. Riêng với đối tượng này á, thì xuất thân thì là người ít học, nhưng mà đối tượng này.
Rất là thông minh. Khi mà đối tượng này là sử dụng thủ đoạn là giả mua vé số, túi tiền này, dụ các.
Phụ nữ bán vé số về nhà để trả tiền. Thứ hai là đối tượng sau khi là thực hiện vi hiếp dâm và cướp tài sản thì đối tượng nhanh chóng tẩu thoát.
Dấu vết không có bị hại không có nhận dạng được đặc điểm đối tượng mà không nhận dạng được.
Đặc điểm phương tiện nên gây khó khăn cho cơ quan điều tra trong quá trình điều tra truy xét. Chuyên án này mình đã theo hơn 8 tháng, bây giờ mới có.
mốt được một đối tượng có đặc điểm nhận dạng
Nhiều ngày, nhiều tháng đeo bám các địa bàn thì cũng rà soát được một đối tượng có đặc điểm nhận dạng.
Là như đối tượng, như lời khai của bị hại gây án.
Riêng với đối tượng này.
Thì xuất thân thì là người.
Nhưng mà đối tượng này rất là thông minh.
Khi mà đối tượng này.
Sử dụng thủ đoạn là giả mua vé số, thiếu tiền rồi dụ các phụ nữ bán vé số về nhà để trả tiền.
Thứ hai là đối tượng sau khi thực hiện vi hiếp dâm và cướp tài sản thì đối tượng nhanh chóng tẩu thoát.
Xóa dấu vết, không có bị hại không có nhận dạng được đặc điểm đối tượng và không nhận dạng được đặc điểm phương tiện.
Nên gây khó khăn cho cơ quan điều tra trong quá trình điều tra truy xét.
Chuyên án này mình đã theo hơn 8 tháng, bây giờ mới có thông tin.
Thế thì cái niềm vui nó không thể tả được.
Khi mà lên tới thì một người phải đi theo mà không khéo thì đối tượng sẽ bỏ chạy mất.
Và đối tượng nó cũng nghi ngờ, nó đối tượng nó đi qua, đi lại, đi qua, đi lại để xem có ai theo dõi mình hay không.
Khi đưa về đối tượng đấu tranh làm việc thì đối tượng này rất là ngoan cố, không khai nhận gì.
Do là nói là tôi là người đi làm thợ hồ nên không có liên quan vụ án.
qua nhiều ngày nhiều tháng đeo đeo báo các trị bàn thì cũng ra soc được mốt được một đối tượng có đặc điểm nhận
Hung thủ tiếp cận nạn nhân để mua vé số nhưng nói quên mang theo tiền và yêu cầu bị hại lên xe để về nhà.
Tiền. Trên đường đi, đối tượng rẽ vào nơi vắng vẻ để đe dọa, dùng vũ lực hiếp dâm, rồi cướp tài sản của các nạn nhân.
Lọt vào tầm ngắm của trinh sát là Nguyễn Thái Bình.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại ấp Tà Rông A, xã Đôn Châu, huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Làm nghề tự do.
Qua nhiều ngày, nhiều tháng đeo bám các địa bàn.
Thì cũng rà soát được một đối tượng có đặc điểm nhận dạng.
Là như đối tượng, như lời khai của bị hại gây án.
Thì anh em bắt đầu đeo bám.
Thì phát hiện là đối tượng, nơi ở của đối tượng là nơi là tạm trú ở trên địa bàn huyện Long Thành.
Đối tượng này làm nghề là xây dựng, nắm được cái thông tin về đối tượng rồi.
Thì mới báo cáo về là đồng chí trưởng ban chuyên án.
Thì đồng chí quyết định vào cái thời điểm bắt đưa đối tượng về đấu tranh để làm rõ.
Ngày 28 tháng 12 năm 2020, ban chuyên án quyết định phá án bắt đối tượng.
Các trinh sát nhận được lệnh từ ban chuyên án.
Tổ chức nhiều buổi trinh sát, triển khai lực lượng theo kế hoạch.
Khi anh em nhận được tin báo là đối tượng có đối tượng nghi vấn xuất hiện ở địa bàn đó.
Thì các anh em là mình nhận định rằng là đối tượng là có.
Ngoại hình tương đối tốt, có thể là nhận đánh giá là sức khỏe người ta tốt.
Anh em mình phải muốn bắt gọn đối tượng, không để đối tượng chạy thoát.
Thì mình phải có lực lượng.
Và anh em thì mỗi người mỗi việc, muốn bắt được đối tượng thì ít nhất mình có một người thì không bắt được, phải hai ba người.
Mà ai thì cũng có công việc.
Cho nên mình phải gọi anh em ngay tức tốc tới khu vực đó để mà bắt.
Khi tới nơi thì mình chạy lên thì một người đi theo đối tượng.
Để không.
Mất dấu, lòng rất là vui và hứng khởi.
Vì chuyên án này mình đã theo hơn 8 tháng.
Bây giờ mới có thông tin.
Thế thì cái niềm vui nó không thể tả được.
Khi mà lên tới thì một người phải đi theo.
Đi theo mà không khéo.
Thì đối tượng sẽ bỏ chạy mất.
Và đối tượng nó cũng nghi ngờ.
Nó đưa tưởng nó đi qua, đi lại, đi qua, đi lại.
Để xem có ai theo dõi mình hay không.
cũng phải nói rằng
người nhiều thế giới có tâm trạng
Thái Bình đã bỏ đi khỏi địa phương tại Trà Vinh.
Nhiều tháng này và đến khu phố Long.
Khánh 2, phường Tam Phước, thành phố.
Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, làm thuê làm mướn tự do. Tại cơ quan điều
Tra ban đầu đối tượng quanh co.
Chối tội và tỏ vẻ ngạc nhiên, không biết gì. Tuy nhiên với tinh thần.
Tranh cao, các điều tra viên sử dụng các biện.
Pháp nghiệp vụ, lập luận sắc bén, đấu tranh liên tục. Cùng.
Với các tài liệu chứng cứ không thể chối cãi, đối tượng.
Đã phải cúi đầu thừa nhận hành.
Vi phạm tội của mình.
Đầu đối tượng là quanh co chối tội, không thừa nhận hành vi.
Lý do đối tượng.
Biết là những người bán vé số là thường là người ở nơi khác.
Đến nên những người đó sẽ sợ không trình báo, không có chứng cứ.
Nên đối tượng cứ quanh.
Co chối tội nhưng mà bằng các biện.
Tìm. Nhưng ngày 14 tháng 9 năm 2020, cùng với thủ đoạn tương tự, Bình đã lừa một người phụ nữ bán vé số đánh lô cao su thuộc khu 13, xã Long Đức, huyện Long Thành để hiếp dâm cướp tài sản.
Lần này, bị hại chống trả quyết liệt nên Bình cướp tài sản rồi bỏ trốn.
Đóng góp đảm bảo tinh thần an ninh trật tự trên địa bàn huyện Long Thành, tạo niềm tin cho nhân dân.
Để tìm việc làm.
Một thời gian thì Hiến bỏ việc.
Phát hiện gần nhà trọ có ngôi nhà nạn nhân.
Thường xuyên vắng vẻ.
Nên Hiến nảy sinh ý định cướp tài sản.
Nên tiến hành theo dõi nạn nhân.
Và thực hiện hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ việc nghi vấn Hiến.
Có thực hiện hành vi giao cấu với người.
Dưới 13 tuổi.
Và bị công an huyện Hoa Lư ra quyết định truy tìm.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh.
Với tội phạm.
Không để lọt tội, công an huyện Bù Đăng.
Đã áp dụng các chiến thuật điều tra.
Theo quy định để đấu tranh với Hiến.
Kết quả, Hiến đã khai nhận.
Hành vi giao cấu với một cháu gái.
sinh năm hai nghìn mười hai
Ở huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
vào ngày 30 tháng 6 năm.